Tối ngày 4 tháng 11, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã triệt phá sòng bạc, tạm giữ 8 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu.
Đây là sòng bạc trong khu vực dân cư ở xã Hiệp Phước tồn tại khoảng một tháng nay khiến cho nhiều người dân địa phương bức xúc.
Tám đối tượng bị tạm giữ cùng ngụ xã Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch.
Theo thông tin ban đầu, chiều tối cùng ngày, lực lượng công an huyện Nhân Trạch bắt quả tang 8 đối tượng trên đang đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn tiền tại một căn nhà của Phan Thanh Hải ở ấp 2 xã Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Tang vật thu giữ gồm gần 100 triệu đồng, hai xe ô tô, 10 xe máy, cùng nhiều dụng cụ khác để phục vụ đánh bạc.
Công an huyện Nhân Trạch xác định sòng bạc này hoạt động hơn một tháng nay do đối tượng có tên Hưng đã bỏ trốn cầm đầu và Phan Thanh Hải tổ chức thu tiền sâu.
Để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện, các đối tượng thường xuyên phân công người cảnh giới từ xa. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, làm rõ.